Duy trì liên tục ở mức 39 đến 40 độ C ở cả miền Bắc và miền Trung trong tuần vừa qua, công suất tiêu thụ điện đầu nguồn toàn quốc.
Đã đạt tới 38.147 MW vào 14 giờ ngày 21 tháng 6. Đây là mức công suất đỉnh cao kỷ lục trong lịch sử từ trước đến nay.
Không chỉ về công suất, sản lượng tiêu thụ điện toàn quốc trong ngày 21 tháng 6 cũng ghi nhận số liệu cao kỷ lục ở mức 782,9 triệu kWh.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết trong những ngày nắng nóng vừa qua, tình hình cung cấp điện rất căng thẳng.
Nguy cơ xảy ra sự cố lưới điện luôn tiềm ẩn do nhiều thiết bị điện ở ngoài trời đã phải chịu đựng môi trường nhiệt độ cao dài ngày.
Ngay cả ban đêm cũng rất oi bức.
Đối với các hộ gia đình, thời tiết nắng nóng kéo dài cũng ảnh hưởng không nhỏ đến tình trạng hoạt động.
Và suy giảm hiệu suất của các thiết bị điện.
Điều này dẫn tới những nguy cơ gây quá tải, sự cố nhảy áp thậm chí nguy cơ cháy nổ cũng sẽ tăng cao so với bình thường.
Với tình hình thời tiết nắng nóng còn tiếp diễn trong mùa hè, EVN tiếp tục khuyến cáo các cơ quan công sở, nơi sản xuất và người dân.
Tiếp tục chú ý sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Ngoài việc sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ, khách hàng sử dụng điện cũng không nên sử dụng đồng thời các thiết bị điện có công suất lớn.
Như điều hòa, bếp đun điện để giảm nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện, vừa đảm bảo tiết kiệm cho khách hàng.
Đồng thời cũng hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến do mức sử dụng điện quá cao so với bình thường.
Còn tại tỉnh Bình Định, đến ngày 22 tháng 6 năm 2019 thì tình hình thiếu nước sinh hoạt đã diễn biến nghiêm trọng ở nhiều địa phương.
Hàng chục nghìn người phải khổ sở vì thiếu nước.
Tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, từ hơn nửa tháng qua, 2.610 hộ dân ở các xã Mỹ Chánh, Mỹ Châu, Mỹ Phong, Mỹ Chánh Tây, Mỹ Thành.
Luôn phải sống trong tình cảnh thiếu nước. Nếu nắng nóng tiếp tục kéo dài thì tình trạng này sẽ còn trầm trọng hơn.
Chính quyền địa phương vận động và hỗ trợ người dân nạo vét giếng nước hiện có và đào thêm giếng để lấy nước ngầm phục vụ sinh hoạt.
Còn tại huyện Tuy Phước thì tình hình còn phức tạp hơn khi mà hàng chục nghìn hộ dân thuộc các xã trên địa bàn huyện.
Bị thiếu nước sinh hoạt trầm trọng, khiến cho cuộc sống vô cùng khổ sở và chật vật.
Nguyên nhân là do nắng nóng liên tục kéo dài nhiều tháng làm các giếng đào, giếng khoan tại địa phương bị khô cạn.
Đây là các địa phương chưa được đầu tư hệ thống cung cấp nước sạch.
Nên tình trạng thiếu nước sinh hoạt mỗi khi vào mùa nắng nóng thường xuyên xảy ra.
Vâng, những ngày vừa qua thì nắng nóng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi diễn ra trên diện rộng.
Làm tăng nguy cơ cháy rừng. Nếu không có biện pháp để phòng thì hậu quả cháy rừng sẽ khó tránh khỏi.
Do đó hiện nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đang tích cực triển khai các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng.
Không phá rừng, không dùng lửa bừa bãi trong rừng và ven rừng, đốt thực bì làm nương rẫy trong vùng quy định.
Là những nội quy mà đồng bào dân tộc thiểu số nhiều xã ở huyện vùng cao Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Ký cam kết với lực lượng kiểm lâm để bảo vệ rừng.

Bằng những biện pháp quyết liệt của lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên sẽ từng bước ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng khai thác, chế biến khoáng sản vàng trái phép tại các huyện miền núi trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Điều này không chỉ góp phần tăng cường hơn nữa hoạt động quản lý nhà nước về tài nguyên khoáng sản mà còn bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Để tránh những sự việc thương tương tự xảy ra thì du khách khi tắm biển cần phải chọn tắm ở những khu vực có lực lượng cứu hộ ứng trực.
Tắm trong phạm vi vùng phao an toàn đã được đánh dấu để có thể được hỗ trợ kịp thời nếu như không may gặp phải sự cố.
Vì cuộc sống mưu sinh ở đây hiện có hơn 50 chiếc bè mảng được người dân dùng để đi lại trên mặt hồ, làm ruộng, nương rẫy.
Vâng, hàng ngày thì nhân dân các thôn Nà Đon, Khuổi Ít và Pò Khiển thuộc xã Kim Lư dùng bè mảng.
Là những đoạn cây vầu dài từ 5 đến 7 mét ghép lại, gắn động cơ ở phía sau để chạy trên mặt hồ đi làm ruộng, chăn thả gia súc và chăm sóc rừng quế.
Điều đáng nói là nhiều người dân thì không biết bơi nhưng lại không hề có bất kỳ một phương tiện cứu sinh nào được trang bị.
Cũng như nhiều gia đình khác, gia đình bà Bàn Thị Lưu ở thôn Nà Đon, xã Kim Lư có một chiếc bè mảng được làm từ những cây vầu to ghép lại.
Dùng động cơ loại nhỏ có chân vịt gắn ở phía sau.
Năm nay đã hơn 60 tuổi.
Nhưng ngày nào bà cùng với các con đều sử dụng bè mảng này làm phương tiện để gia đình đi trên mặt hồ dài khoảng 4 km.
Đến vườn rừng của mình và đi làm công.
Khi về, bà dùng chiếc bè này chở củi, đến vụ thu hoạch thì chở lúa.
Bà không được tập huấn đâu, nhưng mà bà đi thế này bà không bơi được, bà thì cứ đi biết đi thì bà cứ đi.
Từ đóng mà, từ đi mua bè đấy.
Mua cây mua cây mình khai đi chặt 60.000. Mua cây ấy anh ạ. Tự mua cây về tự làm à?
Bè là không đi được, cái này bơi là không, mình muốn có mà dám bơi đi đâu.
Nhân dân ba thôn Nà Đon, Khuổi Ít và Pò Khiền có ruộng và một số diện tích trồng quế ở phía trong.
Nên hàng ngày phải vượt qua hồ Khuổi Khe để đi làm ruộng, chăm sóc quế.
Bè mảng nào cũng được gắn động cơ tự chế từ máy tuốt lúa, máy cắt cỏ để gắn vào đuôi và sử dụng xăng để đi lại như thế này.
Điều đáng nói.
Không có bất cứ một phương tiện cứu sinh nào được trang bị.
Thậm chí một số người dân còn không biết bơi nhưng vẫn cứ vô tư điều khiển.
Ngay từ đầu năm thì công tác tuyên truyền của đội cảnh sát giao thông thì cũng đã tuyên truyền cho bà con là đi lại trên mặt hồ.
Qua những dịp mà vào kiểm tra thì bà con thì cũng vẫn còn có cái tính là chủ quan.
Qua kiểm tra thì việc chấp hành mặc áo phao của bà con thì cũng chưa thấy bà con thực hiện.
Bà con đi lại trên này là thường xuyên chỉ là bằng cái bè mảng tự đóng thôi.
Và cái bè mảng này cũng không có cái chế tài, cái quy định nào để xử lý được bà con cả.
Dù là biết là bà con đi lại thế là rất là nguy hiểm đến tính mạng.
Vì cuộc sống mưu sinh, nhiều người dân ở xã Kim Lư, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn đã và đang coi thường với chính mạng sống của mình.
Khi hàng ngày di chuyển trên những chiếc bè mảng tiềm ẩn cao nguy cơ tai nạn như thế này.
Đã đến lúc người dân nơi đây tự phải trang bị cho mình những kỹ năng phòng tránh tai nạn đuối nước như phải biết bơi, có phao cứu sinh.
Bất kỳ sự chủ quan nào đều có thể dẫn tới mối nguy hiểm khó lường.
Điều chỉnh giá theo mức lương cơ sở từ ngày 1 tháng 7 năm 2019. Cùng với đó thì giá dịch vụ y tế sẽ được tính chi phí quản lý. Hiện giá dịch vụ khám chữa bệnh đã bao gồm chi phí trực tiếp và tiền lương.
Theo đó, giá tối đa dịch vụ khám bệnh dao động từ 26.000 đồng đến dưới 40.000 đồng.
Giá dịch vụ hội chuẩn để xác định ca bệnh khó có mức độ tối đa là 200.000 đồng.
Hiện giá dịch vụ y tế đang tính theo mức lương cơ sở 1.390.000 đồng.
Cùng với điều chỉnh giá dịch vụ y tế, Bộ Y tế cũng sẽ ban hành hướng dẫn việc xây dựng giá dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu tại các bệnh viện công.
Cũng trong tháng 7, Bộ Y tế sẽ ban hành thông tư hướng dẫn xây dựng giá dịch vụ chăm sóc sức khỏe, khám bệnh, chữa bệnh theo yêu cầu tại cơ sở y tế công lập.
Đây là lần đầu tiên có quy định này.
Theo hướng của Bộ Y tế sẽ ban hành giá trần và các bệnh viện sẽ không được áp giá vượt trần nếu cơ sở khám chữa bệnh theo yêu cầu có sử dụng một phần cơ sở vật chất từ ngân sách đầu tư.
Có xu hướng đi du lịch tại các vùng biển để bớt đi phần nào cảm giác oi nóng.
Còn đối với những người bận rộn hoặc chưa có điều kiện đi xa thì bể bơi đó chính là một lựa chọn sáng suốt ạ.
Vâng, khi mà tới bể bơi sau đó hòa mình vào làn nước mát thì quả thực là một cách giải nhiệt rất là tốt phải không ạ?
Tuy nhiên thì trong những ngày nhiệt độ cao như hiện tại thì quý vị cũng cần phải nắm một số nguyên tắc căn bản khi xuống bơi.
Để có thể bảo vệ sức khỏe của mình cũng như là tránh những nguy cơ đáng tiếc có thể xảy ra.
Thứ nhất là không bơi trong giờ cao điểm nắng nóng.
Từ 11 đến 16 giờ là khoảng thời gian đỉnh điểm nắng nóng trong ngày.
Bơi lội ở ngoài trời trong thời điểm này thì có thể gây hại cho làn da, làm da bỏng rát, cháy nắng và tăng nguy cơ ung thư da.
Không bơi khi mà ra nhiều mồ hôi.
Nếu như mà nhảy ngay xuống nước khi mà cơ thể chưa ráo mồ hôi, thân nhiệt sẽ bị thay đổi đột ngột và sẽ dẫn đến hiện tượng đột quỵ.
Không nên bơi quá lâu.
Ngâm mình quá lâu dưới nước sẽ khiến cho nhiệt độ cơ thể bị hạ thấp.
Khi đó thì rất dễ bị cảm lạnh hoặc là ảnh hưởng đến hệ tuần hoàn, tim mạch.
Không bơi ở bể bơi quá đông người.
Bể bơi quá tải thì luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây bệnh cho nguồn nước bị ô nhiễm.
Cần phải khởi động kỹ trước khi bơi, giúp làm ấm cơ thể, làm căng các cơ xương khớp, do đó tránh được hiện tượng chuột rút.
Nên khởi động ít nhất là từ 10 đến 15 phút trước khi xuống bơi.
Đến tối ngày 22 tháng 6, vụ cháy xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Lục Hiệp thuộc khu công nghiệp Sóng Thần.
Thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương mới được dập tắt hoàn toàn.
Và hiện thiệt hại cùng với nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Khoảng 15 h ngày 22 tháng 6, các công nhân phát hiện lửa bùng phát tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất dịch vụ Lục Hiệp.
Nằm trên đường số 23 khu công nghiệp Sóng Thần 2, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Mặc dù lực lượng tại chỗ đã sử dụng thiết bị để khống chế đám cháy nhưng không được.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương tiếp nhận tin báo đã điều động nhiều phương tiện đến hiện trường.
Các chiến sĩ phối hợp cùng công nhân di chuyển đồ đạc ra bên ngoài để cứu vớt hàng hóa.
Mặt khác triển khai dập lửa, tuy nhiên do công ty chứa vật liệu dễ cháy nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 18 giờ cùng ngày, ngọn lửa mới được dập tắt, nguyên nhân vụ việc và thiệt hại đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ra quyết định khởi tố vụ án bắt tạm giam hai nhân viên của công ty địa ốc Alibaba.
Vì hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hại tài sản.
Vào ngày 13 tháng 6, Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ tổ chức cưỡng chế, buộc tháo dỡ đối với các trường hợp vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực đất đai xây dựng, phục hồi hiện trạng đất nông nghiệp được công ty địa ốc Alibaba xây dựng đường nội bộ.
Để phân lô bán nền trên địa bàn.
Trong quá trình tổ công tác thi hành công vụ, đã có gần 100 nhân viên của công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Ra ngăn chặn chống đối đoàn công tác bằng cách đập phá phương tiện gây thiệt hại cho lực lượng chức năng.
Những người liên quan đã bị mời về làm việc.
Đến ngày 16 tháng 6, hàng chục nhân viên của địa ốc Alibaba đã kéo đến trụ sở công an thị xã Phú Mỹ, hô hào yêu cầu thả người.
Liên quan đến vụ việc, công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố, bắt tạm giam Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, 24 tuổi, quê Tiền Giang.
Và Trần Quốc Tỉnh, 24 tuổi, quê Đà Nẵng, là nhân viên của công ty Alibaba.
Tăng cường sự liên kết giữa các sở ngành địa phương trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời thực hiện phối hợp đồng bộ giữa thành phố.
Và các tỉnh giáp ranh trong công tác phòng chống khai thác cát trái phép.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tổ chức hội nghị triển khai giải pháp thực hiện để phòng chống khai thác cát trái phép.
Từ đầu năm đến nay, Công an tp Hcm đã phát hiện 24 vụ với 22 phương tiện, 38 đối tượng bơm hút cát trái phép.
Tạm giữ khoảng 1.800 mét khối cát, xử phạt hành chính số tiền gần
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố phát hiện 35 vụ, 53 phương tiện có hành vi khai thác vận chuyển cát trái phép.
Tịch thu 3.500 mét khối cát, 78 máy, 788 mét đường ống, xử phạt hành chính hơn 700 triệu đồng.
Nhằm xử lý triệt để vấn đề khai thác cát trái phép, ngày 3 tháng 6 năm 2000.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã ban hành đề án phòng chống khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ.
Và vùng giáp ranh giữa thành phố và các tỉnh.
Đề án có thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Trên các tuyến sông thường xuyên xảy ra tình trạng khai thác cát trái phép.
Như sông Đồng Nai, Sài Gòn, Đồng Tranh, Xoài Rạp, Lòng Tàu và trọng tâm là khu vực biển Cần Giờ.
Để thực hiện hiệu quả công tác phối hợp giữa các địa phương.
Tp Hcm và các tỉnh giáp ranh sẽ rà soát, quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực khoáng sản.
Giao thông thủy xem xét đề xuất bổ sung sửa đổi theo hướng tăng mức xử phạt.
Đối với hành vi khai thác cát trái phép, kinh doanh vận chuyển cát không rõ nguồn gốc hợp pháp.
Cửa Đại thuộc địa bàn hai xã Nghĩa An và Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Tàu thuyền ở Cửa Đại chiếm khoảng 1/3 số lượng tàu cá trong tỉnh.
Nơi đây cũng đã từng có một bến cá sầm uất.
Tuy nhiên, từ năm 2013 cho đến nay, cửa đại bị bồi lấp nên tàu thuyền khó ra vào.
Và cũng từ đó thì ngư dân luôn mong muốn có một cảng cá và luồng lạch an toàn để trở về sau mỗi chuyến vươn khơi.
Cửa Đại là con đường thủy duy nhất để hơn 2.000 tàu thuyền của ngư dân hai xã Nghĩa An và Nghĩa Phú ra khơi khai thác hải sản.
Gần 10 năm nay, cửa biển bị bồi lấp nên hầu hết tàu cá rất khó ra vào.
Tàu đánh bắt xa bờ thì thường xuyên bị mắc cạn.
Mặc dù có cửa biển, nhưng ngư dân của địa phương phải vào những nơi khác để bán hải sản.
Tiếp nhiên liệu và neo đậu tránh trú thiên tai.
Cửa cảng ở đây là nó rất cạn nên ra vô không được, rồi phải chạy về Tịnh Kỳ ra vô mới được. Cho nên mà ở đây thì canh nước lớn rồi để y nguyên ghe không ra phải chạy về Tịnh Kỳ lấy nguyên liệu. Còn mà để lấy nhiên liệu ở đây mà chạy ra là nó bị mất cạn, nó đi không được. Cửa biển bồi lấp, các cơ sở dịch vụ hậu cần nghề cá vì thế mà phải hoạt động cầm chừng.
Không ít lao động địa phương bị mất việc.
Những chiếc tàu công suất nhỏ vào được cửa thì không có bến neo đậu, bất đắc dĩ.
Họ phải mua bán trên sông rồi dùng ghe xuồng trung chuyển hải sản.